Mình là giáo viên nhưng vẫn ước có cơ hội góp sức, xem mà cảm động vô cùng. Thương lắm, xem mà cứ chảy nước mắt, cầu cho hết dịch bệnh đi.
Đằng sau mỗi bức vẽ là những câu chuyện cảm động, ý nghĩa về sự vất vả, hy sinh của các bác sĩ, chiến sĩ, tình nguyện viên tại tâm dịch.
Những bức tranh của cộng đồng mạng khẳng định và lan tỏa tinh thần của lực lượng chiến sĩ, y bác sĩ luôn đoàn kết, sát cánh cùng nhân dân với quyết tâm chống dịch như chống giặc.
Những nét vẽ giản dị ấy là thông điệp tri ân và sự cảm phục gửi đến đội ngũ y bác sĩ, chiến sĩ công an đang trên tuyến đầu chống dịch.
Ai ở nghề y mới hiểu được nỗi vất vả và sự hy sinh thầm lặng của bản thân và gia đình.
Cảm phục, trân trọng sự đóng góp của các bác sĩ trong sứ mệnh chống dịch, bảo vệ sức khỏe của đồng bào.
Tri ân những chiến sĩ, nhân viên y tế đang nỗ lực ở tuyến đầu.
Bắc Giang đang khoanh vùng dịch dần.
Những điểm nóng lớn nhất đang có dấu hiệu đỡ hơn.
Tin vui ấy từ Bắc Giang đang làm bớt đi những lo lắng.
Nhưng đằng sau những tin tức tích cực ấy là sự hy sinh thầm lặng của đội ngũ y bác sĩ ở tuyến đầu.
Những chiến sĩ áo trắng tình nguyện xa nhà chống dịch, xa cha mẹ già con thơ.
Chống chọi với cái nóng hầm người, rát da, nóng đến mất nước trong bộ đồ bảo hộ kín mít.
Tất cả họ đều đang phải tạm biệt gia đình, cắm trại tại bệnh viện và các điểm ăn ở tập trung chống dịch.
Nguy cơ lây nhiễm rình rập hàng ngày.
Thông qua những bức vẽ này, cộng đồng mạng cũng mong muốn tiếp thêm sức mạnh.
Cổ vũ tinh thần cho đội ngũ nhân viên y tế, chiến sĩ, tình nguyện viên tại các vùng dịch.
Quá cảm động và tuyệt vời, những chiến binh chỉ có ở Việt Nam.
Cố lên các chiến sĩ áo trắng, hết giặc dịch ta lại về.
Chúc các bác sĩ tuyến đầu chống dịch luôn mạnh khỏe, quyết thắng.
Chúng ta còn được ở nhà là còn sung sướng.
Nếu đã thấy những hình ảnh này thì xin mọi người đừng ra khỏi nhà khi không cần thiết.
Để những người đang chiến đấu vì dịch bệnh đỡ vất vả và sớm được trở về bên gia đình.
Để đồng hành cùng y bác sĩ đang ở tuyến đầu chống dịch.
Quý vị có thể chia sẻ sự quan tâm, động viên, tiếp sức mạnh cho đội ngũ chiến sĩ, y bác sĩ trên fanpage của chúng tôi.
Truyền hình Công an Nhân dân, A cổng truyền hình công an. Thưa quý vị, mặc dù đã được chấn chỉnh nhiều, thế nhưng thời gian gần đây.
Tại một số ngã ba, ngã tư trên địa bàn thủ đô Hà Nội hiện nay.
Vẫn xuất hiện tình trạng người bán hàng rong hoặc là người ăn xin.
Mà trong đó đa phần là người già và trẻ em tràn xuống đường xin tiền của người tham gia giao thông.
Gây cản trở, mất an toàn giao thông và cũng rất dễ xảy ra tai nạn.
Những người tham gia giao thông không tránh khỏi bức xúc và khá lo lắng trước thực trạng này.
Bởi nếu không may xảy ra va chạm với những trường hợp này.
Thì người tham gia giao thông sẽ rơi vào tình trạng rất khó xử.
Ngã tư Khuất Duy Tiến, Lê Văn Lương thường xuyên có tình trạng người ăn xin hoạt động.
Khi có tín hiệu đèn đỏ, đội quân này băng ra đường, len lỏi vào làn xe để xin xỏ hay bán hàng.
Họ gõ cả cửa xe ô tô, thậm chí xe buýt để xin tiền.
Khi đèn tín hiệu chuyển xanh, các phương tiện giao thông bắt đầu di chuyển.
Phải rất khó khăn để vòng tránh những người này.
Người ăn xin đến đây là để ăn xin và gây mất an toàn giao thông hay không ạ? Thỉnh thoảng có.
Hay gặp rất là nhiều ngồi dọc tuyến đường này này.
Toàn ngồi các bà chả biết bệnh tật hay không nhưng mà có thấy hay ngồi.
người tham gia giao thông như anh thì anh thấy cái tình trạng đấy thì anh thấy như thế nào
Nó phản cảm và gây mất an toàn giao thông.
Nếu như người giao thông mình có vô tình va chạm phải thì nó sẽ gây ra tình huống như thế nào, anh thấy có khó chịu hay không?
Tình huống đấy mình chưa gặp phải, nhưng mà nếu mà gặp phải thì chắc chắn là sẽ có rất có.
Xử lý cho những người tham gia giao thông khác.
Tình trạng người ăn xin tràn xuống ngã ba, ngã tư xin tiền người tham gia giao thông diễn ra phổ biến trên nhiều tuyến đường của Hà Nội.
Mỗi khi đèn tín hiệu chuyển đỏ là những người này len lỏi vào giữa các làn xe để hành nghề.
Khi đèn xanh, phương tiện bắt đầu di chuyển, họ lại quay về khu vực vỉa hè để tiếp tục chờ đợi.
Nhiều người thấy hoàn cảnh họ khó khăn đã động lòng và tranh thủ rút tiền cho.
Tuy nhiên, việc nhiều người ăn xin tràn xuống ngã ba ngã tư xin tiền.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông.
Là một người tham gia giao thông thường xuyên ở trên đường thì tôi thấy là khi đi qua các ngã tư.
Hầu hết đều có những người ăn xin xuống làm phiền cũng như là để mời chào bán hàng.
Tôi cảm thấy rất bức xúc về cái tình trạng này bởi vì nó gây ra mất an toàn giao thông.
Và gây nguy hiểm cho cả người ăn xin lẫn người đi đường.
Và nếu mà là tôi va chạm phải họ thì tôi cũng cảm thấy rất khó xử lý.
Và tôi mong là sẽ có những biện pháp để có thể xử lý được cái tình trạng này.
Còn đối với cái hiện tượng những người ăn xin và những người lang thang cơ nhỡ.
Có những hành vi là trong khung giờ cao điểm thì ra ngã tư để có những hành vi ăn xin.
Xin tiền người đi đường hoặc là bán hàng rong để mục đích lấy tiền người đi đường.
Là việc vi phạm giao thông và nguy cơ ùn tắc giao thông.
đặc biệt là cũng có thể là gây gây sản chất thanh hóa giao thông đối với người tham gia giao thông

Việc người ăn xin tràn xuống đường gây nguy hiểm cho chính họ.
Còn người tham gia giao thông trong tình huống nếu có xảy ra va chạm cũng dở khóc dở cười.
Trước thực trạng này, lực lượng cảnh sát giao thông công an Hà Nội sẽ tăng cường tuyên truyền.
Vận động các đối tượng này không hoạt động trên các tuyến giao thông.
Đồng thời phối hợp với chính quyền địa phương để có giải pháp lâu dài.
Chúng tôi trước mắt là thực hiện ý kiến chỉ đạo của ban chỉ huy phòng và lãnh đạo đội cảnh sát giao thông số 7.
Chúng tôi gặp những người trường hợp trên.
Chúng tôi phải tuyên truyền cho người ta là cái việc ăn xin ở ngã tư.
Và khung giờ cao điểm là việc vi phạm giao thông.
Và thứ hai, nếu như mà người ta không chấp hành thì chúng tôi sẽ phối hợp với lực lượng công an phường.
Và đặc biệt là Ủy ban dân phường sở tại để có phương pháp xử lý ra để đưa người ta về trụ sở.
Đối với người tham gia giao thông thì chúng tôi khuyến cáo là khi gặp những trường hợp như trên.
Thì cũng không nên là tiếp tay hoặc là mua hàng dọc đường, như thế là không đúng với cái việc tham gia giao thông của mình.
Gây cản trở giao thông cho người khác.
Hiện nay, trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Tình trạng người ăn xin lang thang di chuyển qua nhiều địa bàn cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Chính vì vậy, cơ quan chức năng cần sớm có giải pháp phối hợp cùng lực lượng cảnh sát giao thông.
Để giải quyết rứt điểm tình trạng này.
Thưa quý vị, ngày 29 tháng 5, Công an quận Hà Đông, Hà Nội phát hiện tại một khu nhà trọ trên địa bàn.
Trong tủ lạnh đang bảo quản 1.300 thi hải thai nhi.
Tiến hành điều tra xác minh, cơ quan công an xác định nhóm thanh niên đang cất giữ bảo quản 1.300 thi hải thai nhi.
Là việc làm thiện nguyện, chưa có dấu hiệu hình sự.
Tuy nhiên, vụ việc này lại khiến cho nhiều người bàng hoàng.
Bởi số thi hài thai nhi được nhóm thanh niên này thu gom từ các phòng khám tư nhân, các bệnh viện phụ sản.
Đã cho thấy thực tế là tình trạng phá thai ở nước ta đang ở mức rất đáng báo động.
Theo đánh giá của Tổ chức Y tế Thế giới, Việt Nam là nước có tỷ lệ phá thai.
Phá thai ở trẻ vị thành niên, thanh niên cao trong khu vực Đông Nam Á cũng như là trên thế giới.
Để nâng cao nhận thức về vấn đề này cho giới trẻ, Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay có cuộc trao đổi.
Với bác sĩ Mai Xuân Phương, Phó vụ trưởng vụ truyền thông, giáo dục, Tổng cục Dân số, Kế hoạch hóa gia đình, Bộ Y tế.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Trước hết xin cảm ơn bác sĩ Mai Xuân Phương đã dành thời gian tham gia chương trình.
Thưa ông, số lượng thi hài thai nhi vừa phát hiện ở Hà Đông.
Thì đã cho thấy một thực tế là cái tình trạng phá thai ở nước ta hiện nay đang ở mức rất báo động.
Ông có đánh giá gì về cái thực trạng này ạ?
Tình trạng phá thai ở Việt Nam thì chưa có một cái.
chưa có một cuộc điều tra đầy đủ
Nhưng theo các cái con số báo cáo chính thức hàng năm.
Thì khoảng từ 300.000 đến 400.000 trẻ em bị phá thai.
Hiện tượng mà như chúng ta được biết là hơn 1.300 hài nhi đấy.
Đây cũng chỉ là con số rất khiêm tốn thôi.
Cái số liệu ngoài đời có lẽ sẽ còn lớn hơn rất nhiều.
Nếu so với bình diện chung của cả nước.
Đây cũng là giống một cái hồi chuông cảnh báo.
Cho các cơ quan chức năng và cho các gia đình, rồi nhà trường và các đơn vị.
Phải thực sự có trách nhiệm hơn nữa đối với cái hiện tượng đau lòng này.
Thưa ông, điều đáng lo ngại hiện nay đó là cái tình trạng phá thai trong giới trẻ.
Đặc biệt là ở lứa tuổi học sinh sinh viên từ 15 đến 19 tuổi.
Ông có thể phân tích những mối nguy hại đối với cái tỷ lệ phá thai trong giới trẻ như thế này.
Hơn nữa là vì giấu giếm nên một số trường hợp đã tìm đến các cơ sở mà phá thai chui.
Thì nó gây ra hệ lụy như thế nào thưa ông?
Đúng như biên tập viên có nói là cái thực trạng hiện nay.
Toàn rơi vào cái độ tuổi là hầu như chưa có gia đình.
Chiếm một tỷ lệ khá cao.
Rất đáng tiếc là rơi cả vào cái đối tượng là học sinh trung học cơ sở.
Và đau lòng nhất là học sinh trung học phổ thông, rồi cao đẳng, đại học.
Và điều đáng quan ngại nhất là ngay trong các khu công nghiệp.
Cái hậu quả của việc phá thai này thì cái việc đầu tiên.
Đó là ta phải nói đến cái tính mạng.
cái việc đầu tiên đó là ta phải nói đến cái tính mạng

Là rất là lớn.
Cái thứ hai nữa đó là nhiễm trùng.
Cái thứ ba nữa là nó dẫn tới hàng loạt các cái bệnh sau nhiễm trùng đó là.
Nghĩ tới cái vấn đề tức là các cái bệnh lây truyền qua đường tình dục.
Do cái nhiễm trùng ngược dòng.
Thậm chí hơn nữa là những cháu bé chưa đủ điều kiện như vậy.
Thì rất có thể vĩnh viễn không được làm mẹ nữa.
Có thể là nó rất nhiều cái hậu họa sau khi phá thai.
Mà tại các cơ sở không được phép.
Và của các bác sĩ không phải là có chuyên ngành đầy đủ.
Đề cập đến các cơ sở cũng như là các phòng khám hoạt động phá thai.
Thì theo quy định, cơ sở nào có cái chức năng được thực hiện thủ thuật này?
Và hiện nay thì các việc quản lý cũng như là giám sát các cơ sở này thì đang thực hiện ra sao thưa ông?
Thực ra mà nói là cái phá thai thì người ta chỉ cho phép phá thai đến cái tuần thứ 22.
Và có thể nói là người ta rất hạn chế cái việc phá thai lớn.
Và tất cả các cái phá thai này đều có quy định của chuyên môn.
Và những cái cơ sở mà được phép phá thai thì đòi hỏi về cơ sở đó là trang thiết bị.
Đó là trình độ chuyên môn, đó là cái giấy phép hành nghề tư nhân.
Hay là giấy phép hành nghề của cơ quan nhà nước.
Thì tất cả các cơ sở phá thai này đương nhiên phải là bác sĩ chuyên ngành.
Và chắc chắn là phải được là cấp thành phố hoặc cấp bộ là cho phép.
Chứ không phải những cái cơ sở chúng ta đang đề cập đây là có thể khẳng định.
Cái cơ sở phá thai chui nó vẫn tồn tại, nó vẫn còn nó diễn ra trong cuộc sống đời thường của đất nước mình.
Một trong những nguyên nhân mà khiến cái tỷ lệ phá thai trong giới trẻ nay cao.
Đó là các em vẫn thiếu kiến thức về giáo dục giới tính, về tình dục an toàn.
Từ gia đình đến nhà trường, hầu như chăm chăm chỉ giáo dục đến kiến thức.
Để các em đạt điểm cao, đạt cái kết quả cho các kỳ thi.
Ông có đánh giá gì với thực trạng này thưa ông?
Tôi rất đồng thuận với cái nhận định của biên tập viên.
Bởi lẽ là cái việc mà quan tâm về nuôi dạy các cháu hiện nay.
Đây là vấn đề rất là đáng quan ngại.
Có thể nói bảo là nuôi và dạy thì tôi vẫn đang băn khoăn một bộ phận không nhỏ là.
Cái gia đình trong cái áp lực về công việc cho nên là hướng ngoại nhiều hơn hướng nội.
Nuôi nhiều hơn là dạy. Bảo dạy và dỗ thì lại dạy nhiều hơn là.
và cái điều quan trọng là
Và cái điều quan trọng là.
Ở một số nhà trường, nếu không được trang bị đầy đủ.
Thì thậm chí có những nơi là cái tiếp cận là dạy chữ nhiều hơn là dạy nghĩa. Đấy.
Thế thì trong cái nhà trường hiện nay cũng như bố mẹ.
Thì có thể nói là những cái vấn đề giới tính trong trường học.
Hay giới tính đối với cái lớp trẻ ở vị thành niên, thanh niên.
Thì không được trang bị một cách đầy đủ.
Cho nên có thể nói là người ta đang có cái quan niệm hết sức sai lầm.
Tức là vẽ đường hươu chạy.
Nhưng chính vì không vẽ cho nó mới chạy.
Chạy không đúng luật.
Và cái việc vẽ đúng đường là hết sức quan trọng.
Và cái hơn nữa là có thể là các cháu.
Một cái lý do nữa là.
Cái quan trọng hiện nay là cái kế hoạch hóa gia đình.
Thì lại mới đề cập những cái đối tượng là đối tượng có chồng rồi.
Đấy, nhưng mà chúng ta lại chưa mở rộng đến cái đối tượng.
Kể cả cái đối tượng đó là đối tượng gì ạ?
Đối tượng chưa có gia đình.
Nó phần mới được tiếp cận.
Và được tiếp cận một cách đầy đủ.
Và được trang bị kiến thức cả về giới tính.
Cả cái vấn đề là tình dục.
Theo ông thì đâu là cái giải pháp tổng thể?
Để chúng ta có thể làm giảm thiểu.
Cũng như là ngăn chặn cái tình trạng phá thai hiện nay ở nước ta, thưa ông?
Cái giải pháp tổng thể đầu tiên mà chúng tôi nghĩ là.
Đảng và nhà nước ta đã, đang và sẽ làm.
Đó là việc đầu tiên là cái vai trò trách nhiệm.
Của Đảng ủy.
Rồi chính quyền các cấp.
Và cái thể nói này là vấn đề lãnh đạo chỉ đạo.
Đó là cái thứ nhất.
Cái thứ hai nữa chúng tôi rất muốn.
Đó là vấn đề phải nâng cao hơn nữa.
Về vấn đề truyền thông.
Cái truyền thông này, cái vấn đề truyền thông.
Và phải đi đôi kèm với giáo dục.
Mà nó là thời hội nhập.
Cho nên đây là đòi hỏi.
Chúng ta phải có những cái.
Kỹ năng, phải có những cái nghệ thuật.
Phải có cái khả năng là truyền đạt.
Nó thật sự bài bản.
Làm sao các cháu nó dễ hiểu.
Dễ nhớ, dễ nghe.
Dễ tiếp thu và dễ tiếp cận.
Chứ chúng ta không thể giấu các cháu được.
Vì vấn đề đẩy mạnh cao hơn rất nhiều.
Về các biện pháp tức là truyền thông.
Cái biện pháp thứ ba nữa là chúng ta không thể.
Ông nói là chúng ta phải tăng cường.
Về cái pháp luật.
Tức là tất cả các cái cơ sở.
Mà phá thai chui.
Là dứt khoát chúng ta phải xử lý một cách nghiêm khắc.
Tước giấy phép hành nghề và thậm chí.
Phải xử lý hình sự nếu để là những cái hậu quả.
Tai hại. Và cái cuối cùng.
Vai trò rất lớn đó là bố mẹ.
Đó là người thân gia đình.
Cũng hết sức được coi trọng. Bởi lẽ người.
Gia đình hiện nay tôi rất.
Băn khoăn ở cái chỗ là nhiều khi mà.
Các cháu nó hỏi những câu nó là.
Trẻ em thì nó rất là tò mò, nó hiếu kỳ.
Nó hỏi những câu rất đơn giản là mẹ ơi chứ mẹ làm sao mẹ có bầu.
Mẹ ơi, mẹ sinh con ở chỗ nào?
Thì nhiều khi bố mẹ không trả lời.
Bảo lớn lên thì biết mày nhỏ thì biết cái gì rồi.
Thậm chí nói rất là.
Dở là ơi trẻ con tao ăn nhiều.
Thì bụng nó to ra rồi tao đẻ mày được nách.
Nói những câu đó và các cháu lại tiếp cận với một cái.
Cái công nghệ thông tin mà đặc biệt.
Là Facebook hay là internet.
Thì nó sẽ tiếp cận đó và từ cái chỗ đó.
Định hướng không đúng, nó sai lầm và dẫn.
Tới hàng loạt cái hậu quả. Đây là cái vấn đề.
Là cái văn hóa hầm đồi trụy.
Rồi là phim ảnh sách vân vân.
Và các cháu học cái xấu cái dễ hơn học cái tốt.
Cho nên chính vì vậy chúng tôi rất muốn là.
Cái đây có nhìn nhận một cách đầy đủ và toàn diện.
Chúng ta cần phải có những cái.
Giải pháp tích cực hơn nữa. Một lần nữa xin cảm ơn.
Bác sĩ Mai Xuân Phương đã dành thời gian tham gia chương trình.
Tình trạng phá thai dù là ở lứa tuổi nào.
Thì cũng gây ra những hệ lụy cũng như là.
Tai biến cho sức khỏe. Do vậy đã đến lúc.
Chúng ta cần nhìn nhận nghiêm túc về vấn đề này.
Mỗi chúng ta cần có.
Cái trách nhiệm nâng cao cái kiến thức.
Hiểu biết về giới tính, về tình dục.
An toàn cũng như là các vấn đề về.
Hôn nhân gia đình.